Thời gian này do ghen tuông nên Tuấn hay đe dọa đánh Duy và những người mà bạn mà Duy hay qua lại, từ đó Duy nảy sinh ý định giết Tuấn. Biết ý định này của Duy, Linh nhiều lần khuyên can nhưng Duy một mực đòi giết Tuấn cho bằng được. Trong các ngày 15, 16 tháng 5 năm 2014, mỗi khi nấu mì tôm.